Tại tỉnh Battambang, cách thủ đô Phnom Penh, Campuchia khoảng 300 km về phía tây bắc.
Hôm nay đã diễn ra lễ khánh thành công trình trùng tu Đài hữu nghị Việt Nam Campuchia.
Đúng vào dịp kỷ niệm 50 năm ngày thiết lập quan hệ ngoại giao giữa hai nước.
Và kỷ niệm 70 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ của Việt Nam.
Đài hữu nghị được xây dựng trang trọng trong khuôn viên rộng 18.000 m hai.
Ngay tại trung tâm tỉnh lỵ Bát Tam Bang, với phần thiết kế chính là nhóm tượng mang hình tượng.
Người chiến sĩ tình nguyện Việt Nam và người lính Campuchia đứng bảo vệ một bà mẹ Campuchia bồng con nhỏ.
Công trình được triển khai từ năm 2015 để tri ân các anh hùng liệt sĩ quân tình nguyện Việt Nam.
Sát cánh cùng các chiến sĩ Campuchia giải phóng đất nước Campuchia khỏi họa diệt chủng Pol Pot.
Phát biểu ý kiến tại buổi lễ, Quốc vụ Khanh Bộ Lễ nghi và Tôn giáo.
Kiêm quyền Tổng thư ký Hội đồng Quốc gia Mặt trận Đoàn kết Phát triển Tổ quốc.
Ông Nhem Vali nhấn mạnh, nhân dân Campuchia luôn biết ơn Đảng, Chính phủ, nhân dân và quân tình nguyện Việt Nam.
Đã giúp Campuchia đánh đổ tập đoàn diệt chủng Pol Pot, ngăn chặn sự quay trở lại của chế độ bạo tàn này.
Đưa đất nước Campuchia hồi sinh và phát triển như ngày nay.